Thực tế cho thấy hiện nhu cầu tiêu thụ than cho phát triển các ngành kinh tế trong nước như điện lực, xi măng, hóa chất ngày càng tăng mạnh.
Chiến lược phát triển ngành than Việt Nam được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt cũng đã nêu rõ.
Ngành than phải đóng góp tích cực vào việc đảm bảo an ninh năng lượng quốc gia và đáp ứng tối đa nhu cầu than phục vụ sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Tuy nhiên hiện nay do sản lượng than khai thác lộ thiên ngày càng giảm, để đạt được mục tiêu trên.
Thì các mỏ hầm lò cần phải đổi mới công nghệ khai thác nhằm nâng cao sản lượng và đầu tư xây dựng mỏ.
Trong chương trình hôm nay, kính mời quý vị cùng tìm hiểu thêm về tầm quan trọng của việc ứng dụng công nghệ trong lĩnh vực khai thác than.
Trước tiên là ghi nhận của phóng viên tại mỏ than Hà Lầm.
Được thành lập từ năm 1960, công ty cổ phần than Hà Lầm là một trong những đơn vị tiên phong trong việc đồng bộ cơ giới hóa trang thiết bị phục vụ cho việc khai thác than khoáng sản.
Theo báo cáo từ lãnh đạo công ty, năm 2015, đơn vị này đã hoàn thành nhiệm vụ sản xuất kinh doanh khi đào lò xây dựng cơ bản đạt 2.010 m trên 1.992 m theo kế hoạch.
Sản xuất than vượt 101,4 kế hoạch và tiêu thụ đạt gần 2,1 triệu tấn than với doanh thu gần 2.200 tỷ đồng.
Quý vị và các bạn thân mến, tôi vừa đi motoray xuống hành trình tới nơi đây là điểm âm 200 tại cửa lò chân của lò chợ áp dụng cơ giới hóa.
Công trường khai thác 6 của mỏ than Hà Lầm. Và nơi đây là nơi đã bắt đầu được áp dụng công nghệ lò chợ đồng bộ cơ giới hóa.
Từ tháng 4 năm 2015, bằng cách sử dụng máy khấu và hệ thống vận tải cơ giới đồng bộ đã giúp cho nâng cao hiệu suất an toàn trong sản xuất.
Vỉa than này đang được nâng đỡ bằng giàn chống tự hành có khả năng chịu tải xấp xỉ 480 tấn.
Sau đó, than từ vỉa sẽ được máy khấu liên hợp tách ra, đưa vào hệ thống nghiền rồi chuyển ra lò bằng dây chuyền.
Tất cả các công đoạn đều không cần sự can thiệp trực tiếp của con người.
So với trước đây, để thực hiện công việc này, người thợ lò phải trực tiếp áp sát vỉa than để triển khai hệ thống thủy lực, tách than bằng phương pháp nổ mìn và bốc xúc than thủ công.
Từ khi mỏ áp dụng cái công nghệ giàn cơ giới hóa vào thì là cái độ an toàn đầu tiên là nó đưa vào độ an toàn cao nhất.
Cái điều kiện năng suất thì nói chung là nó gấp 3 đến 5 lần.
Với mức sản lượng 600.000 tấn than một năm, hiện lò chợ này chỉ cần 150.
đến 160 người chia 3 ca làm việc.
Trước đó con số công nhân lên đến trên 500 người khi sử dụng công nghệ cũ là giàn khung.
Hiệu quả là rất rõ ràng, nhưng theo lãnh đạo công ty than Hà Lầm, việc áp dụng cơ giới hóa không đơn giản.
Nguyên nhân bởi điều kiện vỉa than của Việt Nam bị khai phá nhiều, địa chất biến động và có lượng nước lớn.
Do vậy, để áp dụng cơ giới hóa, yếu tố vị trí cần phải lựa chọn kỹ càng.
Ngoài ra, sự rụt rè e ngại từ con người cũng là một thách thức khác đặt ra khi bắt đầu áp dụng cơ giới hóa.
Cái trở ngại đầu tiên là trở ngại chính mình có muốn làm hay không.
Vì nó rất là to, nó rất là nặng, nhìn nó ngại.
Chính vì cái nhìn nó ngại nên là anh em nhiều lúc bảo to thế này nặng thế thì làm sao mà làm được trong mỏ.
Thì khi làm thì người ta phải vượt qua được đó.
Sau đó khi vào thì vận hành lúc đầu nó chưa được năng suất ngay.
Thì phải tạo điều kiện cho những người làm ở bên dưới là có thời gian để áp dụng và không khoán cái cơ chế.
Theo kế hoạch trong quý tư 2016, công ty than Hà Lầm sẽ tiếp tục đưa lò trợ cơ giới hóa thứ hai công suất 1,2 triệu tấn một năm vào hoạt động.
Điều này rất có ý nghĩa giữa bối cảnh toàn ngành than đang phấn đấu đạt mục tiêu đến năm hai nghìn.
Sản lượng khai thác sẽ đạt được từ 47 đến 50 triệu tấn, trong đó khai thác ở hầm lò chiếm khoảng 60%.
Những hình ảnh mà quý vị vừa xem đã khẳng định sự cần thiết của việc áp dụng cơ giới hóa vào quá trình khai thác than.
Nhất là những năm tới đây, ngành than được dự báo là sẽ phải đối mặt với nhiều thách thức khi nhu cầu khai thác than hầm lò ngày một tăng.
Với diện khai thác xuống sâu, việc tuyển dụng lao động gặp nhiều khó khăn, thì ứng dụng khoa học công nghệ càng tỏ rõ là giải pháp tất yếu giúp giảm giá thành sản phẩm khai thác, đảm bảo phát triển bền vững sản lượng than.
Trong giai đoạn 2010-2015, toàn ngành than khoáng sản đã nộp ngân sách hơn 60 tỷ đồng.
Tăng gấp 2,66 lần so với giai đoạn 2006 2009.
Chỉ tính riêng trong năm 2015, Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam TKV đã đạt tổng sản lượng than khai nguyên lên đến 37,6 triệu tấn, đóng góp ngân sách 12.500 tỷ đồng. Trong đó phần lớn sản lượng than khai thác đến từ tỉnh Quảng Ninh.
Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam ấy thì có đến hơn 90% cái sản lượng than được khai thác từ Quảng Ninh.
Và nó không chỉ có giá trị đối với Quảng Ninh.
Mà nó còn có giá trị với cả nước đối với việc cung ứng các nguyên liệu cho những cái ngành sản xuất công nghiệp lớn.
Về mặt thu ngân sách thì than đóng góp vào khoảng 40% ngân sách của tỉnh.
Nhằm đảm bảo an ninh năng lượng, đáp ứng nhu cầu phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Theo dự báo, nhu cầu tiêu thụ than sẽ tăng nhanh, ước tính khoảng 103 đến 118 triệu tấn một năm.
Cùng với đó là nhu cầu sử dụng than của các ngành kinh tế khác như sắt, thép, xi măng cũng tăng cao.
Để đáp ứng yêu cầu này, quy hoạch phát triển ngành than đặt ra mục tiêu sản lượng than thương phẩm sản xuất toàn ngành.
Phải đạt khoảng 65 triệu tấn vào năm 2020 và 75 triệu tấn vào năm hai nghìn hai mươi.
Trong đó, sản lượng hầm lò chiếm tỷ lệ lớn.
Để đạt được mục tiêu trên, việc phát triển ngành than bền vững theo hướng đổi mới công nghệ.
Triển khai áp dụng cơ giới hóa các khâu khấu than, chống giữ lò chợ, vận tải và đào lò.
Tại những khu vực điều kiện địa chất cho phép là việc làm hết sức quan trọng.
Thưa quý vị, thực tế cho thấy.
Những năm qua, ngành than đã thực hiện đầu tư đổi mới công nghệ và đạt được nhiều thành tựu đáng kể.
Do nỗ lực đổi mới, tình trạng kỹ thuật và công nghệ của các mỏ lộ thiên cũng như hầm lò hiện nay.
Đã được cải thiện một bước về chất, nhưng nhìn chung trình độ công nghệ vẫn còn ở mức độ thấp và trung bình.
Để khắc phục tình trạng này, yêu cầu đặt ra là cần nhanh chóng áp dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật tiên tiến của thế giới.
Vào sản xuất trong lĩnh vực than, điện, khoáng sản như khai thác hầm lò, khai thác lộ thiên, cơ điện, tự động hóa mỏ hay tiết kiệm năng lượng, vân vân.
Mời quý vị cùng đến với Viện Khoa học Công nghệ Mỏ Vinacomin, đơn vị đảm nhận nhiệm vụ là cầu nối giữa công nghệ và ngành mỏ.
Của Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam để tìm hiểu rõ hơn về công việc này.
Đây là buổi thảo luận về thiết kế xây lò trợ giá khung sẽ được áp dụng cho hoạt động sản xuất và khai thác than của mỏ than Mông Dương, Quảng Ninh.
Thiết kế này là kết quả nghiên cứu của đề tài cấp nhà nước do nhóm kỹ sư thuộc phòng nghiên cứu công nghệ khai thác hầm lò của Viện Khoa học và Công nghệ mỏ Vinacomin thực hiện.
Với nhiệm vụ nghiên cứu hoàn thiện và đổi mới công nghệ cũng như ứng dụng các giải pháp kỹ thuật khai thác than, khoáng sản trong điều kiện khó khăn, phức tạp.
Và ứng dụng các loại vật liệu, thiết bị mới trong khai thác hầm lò, phòng đã được giao nhiệm vụ thực hiện nhiều đề tài nghiên cứu khoa học quan trọng.
Chỉ tính riêng trong 6 tháng đầu năm 2016, phòng đã triển khai 4 đề tài, dự án sản xuất thí nghiệm trọng điểm cấp nhà nước và cấp bộ.
Ngoài ra, phòng còn triển khai các giải pháp cơ giới hóa, hiện đại hóa khai thác các mỏ than hầm lò.
Trong cái giai đoạn hiện nay thì tập đoàn cũng vẫn tiếp tục cái định hướng đó, đó là cố gắng làm sao tăng cái tỷ lệ có cái lò chợ cơ giới hóa khấu than bằng máy.
Để làm sao đấy giảm sức lao động nặng nhọc của người lao động.
Mỏ hầm lò và tăng được sản lượng cũng như là năng suất lao động, giảm được cái giá thành khai thác.
Và cũng đã bước đầu cũng đã có một số những kết quả rất là thành công.
Phòng nghiên cứu công nghệ khai thác hầm lò chỉ là một trong số gần 20 phòng chức năng của viện.
Có nhiệm vụ nghiên cứu và chuyển giao công nghệ phục vụ cho hoạt động khai thác của toàn ngành than.
Để đáp ứng yêu cầu sản xuất, viện đã tập trung nghiên cứu giải quyết thành công hàng loạt các vấn đề cấp thiết của sản xuất.
Với một cái nhiệm vụ chung như thế thì.
Viện Khoa học Công nghệ mỏ đã luôn luôn tìm tòi, tự nghiên cứu.
Cũng như là tiếp nhận, chuyển giao các cái công nghệ mới tiên tiến từ các nước có nền công nghiệp mỏ tân tiến.
Để đưa vào áp dụng cho các cái thực tế sản xuất của các cái đơn vị khai thác và chế biến than khoáng sản.
Nhằm nâng cao hiệu quả sản xuất kinh doanh, tăng năng suất, giảm giá thành trong các cái hoạt động của ngành than khoáng sản Việt Nam.
Với mục tiêu năm 2016 phải tăng năng suất lao động, giảm giá thành, giảm tổn thất tài nguyên.
Viện đã định hướng cũng như xác định hoạt động nghiên cứu khoa học, chuyển giao công nghệ là nhiệm vụ trọng tâm.
Đẩy mạnh các hoạt động nghiên cứu tuyến trước, tiếp tục giữ vững ổn định và phát triển.
Viện Khoa học Công nghệ mỏ chúng tôi sẽ đi sâu vào các cái hoạt động làm sao.
Các cái công nghệ mới tiên tiến này thì nhằm vào cái mục đích là giảm bớt các cái quy trình, các dây chuyền và các hoạt động không có hiệu quả.
Theo định hướng là áp dụng các công nghệ mới tiên tiến từ nước ngoài và từ trong nước.
Và nhanh chóng tiếp nhận và làm chủ các công nghệ đấy, biến thành công nghệ của chúng ta.
Cái thứ hai là áp dụng.
Các cái thiết bị của nước ngoài, nhưng mà chúng ta nhanh chóng làm chủ các thiết bị đấy.
Và từng bước để tự chế tạo các cái sản phẩm đó ở trong nước.
Có thể thấy, việc ứng dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất nhằm nâng cao hiệu quả khai thác than.
Đã mở ra một hướng đi mới, nhiều triển vọng cho các tập đoàn, công ty khai thác than.
Góp phần hiện đại hóa ngành công nghiệp khai thác than.
Đây được coi là một trong những chìa khóa quan trọng thúc đẩy việc tăng trưởng than.
Theo đúng quy hoạch phát triển của toàn ngành.
Góp phần không nhỏ trong việc đưa ngành công nghiệp vàng đen của nước nhà.
Thực hiện thành công việc tái cấu trúc theo những mục tiêu phát triển ngành than Việt Nam.
Đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2030 đặt ra.
Vẹo cột sống là tình trạng cong bất thường của cột sống sang một bên.
Và thường không rõ nguyên nhân.
Vẹo cột sống thường nặng hơn theo tuổi tác.
Cột sống bình thường có ba đường cong tự nhiên.
Tạo thành hình chữ S ở cổ, lưng trên và lưng dưới.
Nhìn từ phía sau, cột sống khỏe mạnh nằm trên một đường thẳng.
Với những người bị vẹo cột sống, nếu nhìn từ phía sau.
Sẽ bị nghiêng bất thường sang một bên.
Có rất nhiều nguyên nhân dẫn đến tình trạng vẹo cột sống.
Hầu hết các trường hợp vẹo cột sống đều nhẹ và không cần điều trị y tế.
Tuy nhiên, chứng vẹo cột sống tiến triển là tình trạng đường cong cột sống.
Trở nên nghiêm trọng hơn theo thời gian.
Quý vị và các bạn, vẹo cột sống là bệnh lý dễ mắc nhưng khó điều trị.
Nguyên nhân chủ yếu là do tư thế ngồi học hoặc do lao động sai phương pháp.
Có hai loại là vẹo cột sống không biến dạng cấu trúc và vẹo cột sống có biến dạng cấu trúc.
Và dù mắc chứng bệnh này ở dạng nào cũng đều gây ảnh hưởng không nhỏ.
Tới quá trình học tập, lao động và sinh hoạt của người mắc bệnh.
Để khắc phục tình trạng này, ông Dương Ngọc Thạch ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đã sáng chế ra bộ dụng cụ chỉnh vẹo cột sống. Xin mời quý vị cùng tìm hiểu. Sáng chế này cũng kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
xin mời quý vị cùng tìm hiểu
Khớp như vẹo cột sống, gù lưng. Từ đó, ông nung nấu ý định chế tạo ra bộ sản phẩm chỉnh vẹo cột sống, phục vụ cho mọi đối tượng.
Và chúng tôi đáp ứng được các cái yếu tố là ai leo lên thiết bị.
Thì sẽ bắt đầu phát hiện ra người đó bị vẹo lệch cột sống ở chỗ nào.
Cột sống cổ, cột sống lưng và kể cả vấn đề vôi ở cột sống.
Nó đóng nhiều ít ở vị trí nào thì chỉ cần lên máy là có thể phát hiện, không cần chụp X quang.
Theo đó, thiết bị này có cấu tạo.
Tạo hết sức đơn giản với bộ xà xoay di động một góc 210 độ.
Khi sử dụng, chỉ cần đưa tay cầm và xoay xung quanh trục giá đơn.
Khi đó, toàn bộ trọng lượng cơ thể sẽ kéo ghì xuống dưới.
Trong khi tay nắm xoay xung quanh trục tâm của cột sống.
Việc làm này sẽ khiến các đốt sống được kéo giãn ra bằng chính trọng lượng của cơ thể.
Khi mông chạm xuống ghế thì người sử dụng tiếp tục điều chỉnh trục xoay của tay lên cao để tiếp tục luyện tập.
Mới đầu tập thì em có những cái cảm giác.
Rất là nó nhức, nó đau.
Nhưng mà sau cỡ một tháng hay nửa tháng gì là em đã không có còn cảm thấy đau nữa.
Cái thiết bị của anh Thạch nó đem lại thứ nhất.
Đó là cái việc chỉnh vẹo cột sống và cái điểm thứ hai là nó có thể tăng chiều cao.
Một cách không cưỡng bức cho các em bé ở giai đoạn dậy thì.
Được biết, sản phẩm nói trên của ông Thạch đã được đăng ký sáng chế.
Và nhận được nhiều bằng khen của chính quyền các cấp.
Ngoài thiết bị chỉnh vẹo cột sống này.
Ông Thạch còn có nhiều thiết bị hỗ trợ chỉnh vẹo cột sống khác.
Như dụng cụ kiểm tra vẹo lệch xương khớp, dụng cụ chống gù lưng.
Tất cả đều rất hữu dụng cho người sử dụng.
Bởi nó không chỉ có khả năng hỗ trợ chỉnh vẹo cột sống.
Ở cả người bình thường và người khuyết tật.